Giả mạo phóng viên báo Nhân dân tiến hành lừa đảo trục lợi bất chính một thời gian dài.
Vừa qua, đối tượng Hồ Xuân Cảnh đã bị công an tỉnh Hải Dương phát hiện khi vi phạm luật giao thông.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai quê quán ở xã Quỳnh Phương, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đăng ký hộ khẩu thường trú tại số 2, thị trấn Phù Yên, huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Nơi ở hiện nay tại số 237 phố Mai Dịch, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Hồ Xuân Cảnh hiện là giám đốc công ty cổ phần tư vấn đầu tư xây dựng thương mại du lịch quốc tế.
Trụ sở tại số 237 Mai Dịch, Hà Nội. Cảnh còn là hội viên Hội nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam.
Cảnh mang theo khá nhiều giấy tờ, vật dụng giả mạo là cán bộ của các cơ quan quan trọng nhà nước.
Đặc biệt Hồ Xuân Cảnh đã mang theo rất nhiều giấy tờ và giấy giới thiệu giả mạo báo Nhân dân.
Hiện tại, Công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục xác minh làm rõ hành vi sai phạm của Hồ Xuân Cảnh.